ASEAN nỗ lực ứng phó với các thách thức an ninh mới.
Trong phần tin quốc tế, bế mạc hội nghị thượng đỉnh EU.
Thưa quý vị, rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội nghị cấp cao Á-Âu lần thứ 12, ASEM 12 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Bruxelles, Vương quốc Bỉ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị.
Tham dự hội nghị.
Có lãnh đạo cấp cao của 53 thành viên Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM gồm 21 quốc gia châu Á, 30 quốc gia châu Âu, Liên minh châu Âu EU và Ban thư ký ASEAN.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đánh giá cao những thành tựu của diễn đàn kể từ hội nghị cấp cao ASEM 11 tại Ulaanbaatar, Mông Cổ năm 2000.
Đề cao vai trò ASEM là một cơ chế hợp tác, đối thoại quan trọng hàng đầu giữa hai châu lục.
Đi đầu thúc đẩy hợp tác đa phương và trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, đóng góp duy trì hòa bình, an ninh, ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Với chủ đề Châu Á và châu Âu, quan hệ đối tác toàn cầu nhằm ứng phó với các thách thức toàn cầu, Hội nghị cấp cao Á-Âu lần thứ 12 nhằm đề ra định hướng, tầm nhìn hợp tác ASEM trong thập kỷ mới trên cả ba trụ cột là đối thoại chính trị, hợp tác kinh tế và hợp tác trên các lĩnh vực khác.
Đây là dịp để các nhà lãnh đạo lắng nghe tiếng nói, nguyện vọng của người dân, các nghị sĩ, doanh nghiệp, người lao động và thanh niên Á Âu, đóng góp cho xây dựng tầm nhìn hợp tác ASEM trong thời gian tới.
Hội nghị cấp cao ASEM lần thứ 12 sẽ tiếp tục trong ngày 19 tháng 10 với 3 phiên họp tập trung trao đổi các vấn đề kinh tế, tài chính, các thách thức toàn cầu và các vấn đề quốc tế khu vực đang nổi lên hiện nay.
Thưa quý vị, cùng với Thủ tướng Na Uy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng là nhà lãnh đạo ASEM đã được mời phát biểu chính tại Diễn đàn Doanh nghiệp Á Âu lần thứ 16.
Diễn đàn lần này mang chủ đề Kết nối, tạo dựng cầu nối giữa châu Á và châu Âu.
Ba đề nghị đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu lên trước hơn 400 lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu, đại diện cho đông đảo các doanh nghiệp của hai châu lục.
Trong bài phát biểu của mình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định.
Toàn cầu hóa thúc đẩy liên kết kinh tế sâu rộng và đẩy nhanh làn sóng các thỏa thuận thương mại tự do FTA thế hệ mới đa phương và song phương.
Đây là những cơ hội to lớn.
Tại diễn đàn, Thủ tướng nêu lên ba đề nghị.
Thứ nhất, Thủ tướng đề nghị tổ chức đối thoại định kỳ giữa lãnh đạo các nước và cộng đồng doanh nghiệp hai châu lục trong các dịp hội nghị cấp cao ASEM.
Được trao đổi sâu rộng các vấn đề cùng quan tâm, phù hợp với lợi ích của hai châu lục.
Thứ hai, chủ động kết nối doanh nghiệp với doanh nghiệp, phát triển quan hệ đối tác nhằm triển khai các thỏa thuận tự do thương mại giữa các nền kinh tế hai châu lục.
Thứ ba, doanh nghiệp cần đóng góp tích cực thúc đẩy kết nối giữa con người với con người.
Thông qua việc nâng cao trách nhiệm của doanh nghiệp với cộng đồng xã hội về tạo việc làm, bảo vệ môi trường.
Ứng phó với các thách thức toàn cầu vì mục tiêu phát triển bền vững, thịnh vượng cho tất cả mọi người.
Thưa quý vị, cũng tại phiên khai mạc hội nghị cấp cao Á-Âu, các quốc gia châu Âu bày tỏ mong muốn sẽ nhận được sự ủng hộ từ phía châu Á.
Nhằm bảo vệ hệ thống tự do thương mại và đẩy mạnh cuộc chiến chống biến đổi khí hậu để kiềm chế sự gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ.
Theo các chuyên gia, ASEM hiện đang đứng trước thời khắc thể hiện vai trò phối hợp đẩy lùi những thách thức.
Đồng thời xác định chiến lược để kết nối giữa châu Âu với châu Á nhằm củng cố vai trò của ASEM.
Như một cơ chế hợp tác đa phương hiệu quả.
Thương mại và đầu tư Á Âu được đánh giá là nội dung rất quan trọng tại hội nghị năm nay.
Trong bối cảnh ảnh hưởng của chủ nghĩa bảo hộ gia tăng, cũng như căng thẳng thương mại Mỹ Trung leo thang.
Phát biểu trước khi dự hội nghị, Phó Thủ tướng Malaysia Wan Azizah khẳng định.
Hai bên cũng tăng cường hợp tác, thúc đẩy mô hình tự do thương mại để phát triển kinh tế và đạt được sự thịnh vượng.
Theo bà, đây là hướng đi đúng đắn cho tương lai.
Trong khi đó, đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại EU Federica Mogherini khẳng định.
Chương trình nghị sự thể hiện sự ủng hộ với chủ nghĩa đa phương, thương mại tự do và công bằng.
Không phổ biến vũ khí hạt nhân và các thỏa thuận quốc tế ủng hộ cấu trúc toàn cầu không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Một trọng tâm khác của hội nghị năm nay là tạo diễn đàn chia sẻ và phối hợp hành động chặt chẽ hơn nữa.
Giữa các nước khu vực Á Âu để nâng cao khả năng thích ứng và tự cường.
trước tác động tiêu cực do những thách thức về biến đổi khí hậu gây ra.
Theo đó, thực thi nhanh chóng và hiệu quả Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu sẽ có ý nghĩa quan trọng.
Theo giới phân tích, ASEM hiện đứng trước thời khắc đặc biệt để thể hiện vai trò đầu đàn trong phối hợp đẩy lùi những thách thức.
Đồng thời xác định chiến lược để kết nối mạnh mẽ hơn giữa châu Âu với châu Á.
Nhằm củng cố vai trò của ASEM như cơ chế hợp tác đa phương hiệu quả.
Thưa quý vị, các đối tác châu Âu đã trở thành những người bạn đồng hành thân thiết của Việt Nam.
Trong 30 năm đổi mới, phát triển và mở cửa hội nhập.
Ngày nay, Việt Nam, châu Âu đang đứng trước những vận hội to lớn để có thể nâng tầm quan hệ.
Và phát triển mạnh mẽ sâu rộng hơn bao giờ hết.
Mới đây nhất, Ủy ban châu Âu đã thông qua việc đệ trình Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
Để chuẩn bị cho việc ký kết. Đây được kỳ vọng sẽ là chất xúc tác cho tăng trưởng xuất khẩu.
Đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh là cú hích giúp kinh tế Việt Nam đẩy nhanh quá trình hội nhập quốc tế.
Đây là một hội nghị nằm trong chuỗi các sự kiện chuẩn bị cho hiệp định EVFTA diễn ra tại Hà Nội.
Do Bộ Ngoại giao và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham tổ chức.
Với sự tham dự của hàng trăm doanh nghiệp Việt Nam và châu Âu, cũng như các chuyên gia kinh tế.
Đại diện các bộ ban ngành chính phủ. Các sự kiện như này sẽ góp phần tạo xung lực mới để hai bên tìm hiểu.
Khai thác tối đa tiềm năng thị trường, tạo ra nhiều cơ hội hợp tác đầu tư.
Kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp khi hiệp định EVFTA được thực thi.
Chính phủ Việt Nam luôn đánh giá cao hoạt động đầu tư, kinh doanh của các cộng đồng.
Với hơn 2.000 doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Nhu cầu phát triển của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực phù hợp với thế mạnh của các bạn về vốn.
Quản trị, công nghệ tiên tiến trong phát triển cơ sở hạ tầng, cảng biển, cảng hàng không.
Giao thông đô thị, năng lượng điện, dầu khí, các ngành công nghệ chế tạo, công nghiệp hỗ trợ.
Chế biến thực phẩm, phát triển nông nghiệp, du lịch, y tế.
Việc Việt Nam tiếp tục ký kết hiệp định EVFTA với 28 nước thành viên châu Âu sẽ tác động trực tiếp.
Tích cực tới nền kinh tế Việt Nam thông qua thúc đẩy mạnh mẽ xuất khẩu hàng hóa.
Cũng như thu hút đầu tư.
Giữa hai bên được kỳ vọng sẽ là cú hích không nhỏ cho phát triển kinh tế thương mại của Việt Nam.
Khi EU đang là đối tác thương mại và đối tác xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Với một thị trường rộng lớn hơn 500 triệu dân, chiếm 25% GDP, trên 11% thương mại và 40% FDI toàn cầu.
Hiệp định EVFTA sẽ mở ra không gian hợp tác rộng lớn thuận lợi cho hai bên.
Nhất là các doanh nghiệp Việt Nam và châu Âu phát triển đầu tư, kinh doanh hiệu quả.
Việt Nam đang định hướng phát triển với tiêu chí chất lượng.
Hiệu quả bền vững và đổi mới.
Chúng tôi đã thấy được thông điệp này từ phía chính phủ và những nỗ lực của họ.
Trong việc cải thiện thể chế pháp luật, môi trường kinh doanh.
Và định hình lại việc quản lý các doanh nghiệp Việt Nam truyền thống.
Việc trình hiệp định này cũng trở thành động lực thúc đẩy Việt Nam đẩy mạnh hơn nữa công cuộc thực hiện cải cách thể chế.
Cải thiện môi trường kinh doanh, hứa hẹn sẽ mở ra cơ hội trao đổi độc đáo.
Và đem lại những lợi ích có tầm ảnh hưởng lớn tới người dân cả hai châu lục.
Trong khi đó, Hiệp định Bảo hộ Đầu tư vừa được ký kết vào trung tuần tháng 10 năm nay.
Bao gồm quy định hiện đại và có tính thực thi cao thông qua hệ thống tòa án đầu tư mới.
Được cho là sẽ giúp tạo bước tiến xa hơn về hợp tác ở tầm khu vực giữa Đông Nam Á và châu Âu.
Thưa quý vị, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA được kỳ vọng là sẽ hóa giải những bất lợi.
Tạo ra nhiều lợi thế và cơ hội cho doanh nghiệp của hai bên.
Trong đó, với 99% số dòng thuế xuất.
Khẩu được xóa bỏ, EVFTA được kỳ vọng sẽ là một cú hích quan trọng giúp mở rộng hơn nữa thị trường.
Cho hàng xuất khẩu giữa Việt Nam và EU.
Có mặt tại Việt Nam từ năm 2007, Piaggio là một trong những thương hiệu xe máy châu Âu hiếm hoi.
Đi tiên phong trong phân khúc xe tay ga cao cấp, đồng thời thiết lập nên hình ảnh thương hiệu vững vàng.
Sang trọng và đẳng cấp từ đó đến nay.
Coi Việt Nam là một trong ba trung tâm sản xuất của mình trên thế giới.
với sản lượng tiêu thụ từ 40 đến 70 xe.
Thu về lợi nhuận sấp xỉ 400 đến 500 tỷ đồng mỗi năm.
Năm 2017, doanh thu và lợi nhuận của Piaggio tại Việt Nam đạt lần lượt 5.526 tỷ đồng và 415 tỷ đồng.
Có thể coi đây là một trong nhiều thương hiệu cao cấp từ châu Âu đang rất thành công tại Việt Nam.
Với việc Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA được thực thi.
Với hàng rào thuế quan được xóa bỏ, doanh nghiệp kỳ vọng sẽ có nhiều cơ hội lớn hơn.
Để phát triển và mở rộng thị trường.
Piaggio đầu tư vào Việt Nam từ 10 năm trước.
Chúng tôi đã xây dựng hai dự án, một dự án sản xuất động cơ và một dự án phương tiện giao thông.
Chúng tôi quyết định Việt Nam sẽ là trung tâm của thị trường châu Á.
Từ ngày đó, chúng tôi bắt đầu xây dựng mối quan hệ hợp tác tại thị trường Việt Nam.
Một thị trường thay đổi nhanh chóng, trở thành một trong những thị trường lớn nhất trên thế giới.
Một thị trường rất chào đón các sản phẩm của Piaggio.
Chúng tôi đánh giá EVFTA là một hiệp định quan trọng.
Sẽ giúp chúng tôi mở rộng quy mô sản xuất và thị trường.
Giảm thiểu những rào cản về giấy tờ và thuế quan, đem lại những lợi ích to lớn cho Piaggio.
Báo cáo khảo sát của Eurocham về môi trường đầu tư Việt Nam mới đây nêu rõ.
Khoảng 90% doanh nghiệp châu Âu mong muốn duy trì và tăng đầu tư tại Việt Nam.
Điều này cũng cho thấy không chỉ các doanh nghiệp lớn đã và đang hoạt động trên thị trường Việt Nam.
Mà các nhà đầu tư trong tương lai cũng đang hào hứng với cơ hội đầu tư tại Việt Nam.
Bản thân các doanh nghiệp Việt cũng sẽ có nhiều lợi thế.
Cũng như đối mặt với các thách thức cạnh tranh khi tham gia các hiệp định.
Thương mại tự do thế hệ mới.
Thứ nhất là đối với những doanh nghiệp trong nước thì mình có nhiều cái thách thức hơn.
Nhưng bên cạnh đó mình sẽ có những cái cơ hội rộng mở.
Tại vì rõ ràng cái sự minh bạch trong sản xuất và đưa đến tay người tiêu dùng.
Ngay cả từ Việt Nam hay là đưa đến quốc tế thì đó là điều rất là quan trọng.
Cho nên một khi hiệp định đã được ký kết và cái sự phổ biến lẫn như là nhận thức của mọi người.
Về cái việc đó nó rõ ràng thì tôi nghĩ đó là một cái cơ hội để cho các doanh nghiệp Việt Nam đi ra toàn thế giới.

Chuyên gia kinh tế, khi EVFTA được ký kết, xuất khẩu của EU vào Việt Nam dự báo tăng từ
Đến 25%. EVFTA cũng sẽ giúp GDP của Việt Nam tăng thêm 10 đến.
Nâng xuất khẩu của Việt Nam sang EU thêm từ 30 đến 40% trong hơn 10 năm tới.
Dệt may, da dày là những ngành sẽ có khả năng tăng mạnh nhất.
Đồng thời, với thỏa thuận mới này cũng sẽ giải quyết hàng rào phi thuế quan trong ngành ô tô.
và bảo hộ chỉ dẫn địa lý cho 169 sản phẩm của châu Âu.
Tạo điều kiện cho các công ty EU tham gia.
Đấu thầu bình đẳng với công ty Việt trong hợp đồng công.
Nhân chuyến thăm tới Vatican ngày 18 tháng 10.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã có cuộc gặp với Chủ tịch Hạ viện Italy Roberto Fico.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia.
Đang phát triển rất tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt năm nay hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 5 năm triển khai quan hệ đối tác chiến lược với nhiều hoạt động phong phú.
Phó Thủ tướng bày tỏ mong muốn quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Italia.
Phát triển tích cực hơn nữa, tương xứng với tiềm năng và thế mạnh của cả hai nước.
Phấn đấu đưa thương mại hai chiều lên 6 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời đề nghị Quốc hội Italia ủng hộ việc sớm ký.
Và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Hoan nghênh chuyến thăm của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Hạ viện Italia Roberto Fico đánh giá cao các thành tiệu phát triển và hội nhập của Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Quốc hội Italia sẵn sàng cùng Việt Nam thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Để mang lại lợi ích tốt nhất cho người dân.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã chuyển lời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Mời Chủ tịch Hạ viện Italia Roberto Fico sớm sang thăm Việt Nam vào thời gian phù hợp.
Chủ tịch Hạ viện Italia đã vui vẻ nhận lời.
Sáng nay, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN lần thứ 12 đã chính thức khai mạc tại Singapore.
Với sự tham dự của quan chức quốc phòng từ 10 quốc gia thành viên.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các bộ trưởng quốc phòng ASEAN đã nhất trí thiết lập mạng lưới ứng phó.
Với những thách thức an ninh mới đến từ các mối đe dọa hóa học, sinh học và phóng xạ.
Các bộ trưởng cam kết sẽ tiếp tục đẩy mạnh chống khủng bố trên cơ sở chia sẻ trong hợp tác quốc phòng.
Và quân đội tăng cường phối hợp diễn tập chung trên biển và trên không để giảm thiểu thiệt hại không đáng có.
Và không làm căng thẳng leo thang.
Mặt khác, các bộ trưởng nhất trí sẽ tập trung triển khai sáng kiến Our Eyes về chia sẻ thông tin tình báo.
Trong khu vực cũng như ban hành chỉ dẫn về đụng độ trên không giữa máy bay quân sự.
Kết thúc hội nghị, các bộ trưởng đã đưa ra tuyên bố chung, khẳng định cam kết giữ hòa bình và ổn định.
Trong khu vực, đồng thời nhấn mạnh tăng cường hợp tác để đối phó với các thách thức an ninh hiện nay.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra đôn đốc.
Công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh Phú Yên.
Theo Ban Nội chính Tỉnh ủy Phú Yên, qua các hoạt động giám sát, kiểm tra, thanh tra từ tháng 1 năm 2017.
Đến tháng 6 năm 2018 đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can liên quan đến tham ô tài sản.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên, khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can liên quan đến vụ tham ô tài sản.
Tại Chi cục Kiểm lâm tỉnh, phát hiện 242 cơ quan, đơn vị có sai phạm về kinh tế với số tiền hơn.
44,255.
tỷ đồng và trên 132 hectare đất.
Qua đó đã kiến nghị thu hồi, nộp ngân sách nhà nước hơn 19 tỷ đồng, xử lý kỷ luật về mặt đảng 4 cá nhân.
Và đang xem xét xử lý 2 cá nhân, xử lý về mặt chính quyền 5 cá nhân, kiến nghị chuyển cơ quan điều tra 2 vụ.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cho rằng tỉnh Phú Yên cần tiếp tục thực hiện.
Các giải pháp đồng bộ liên quan đến công tác giải quyết đơn thư tố cáo, thanh tra, kiểm tra.
phát biểu tại buổi làm việc đồng chí nguyễn hòa bình cho rằng tỉnh phú yên cần tiếp tục thực hiện

phát biểu tại buổi làm việc đồng chí nguyễn hòa bình cho rằng tỉnh phú yên cần tiếp tục thực hiện
các giải phóng đồng bộ liên quan đến công tác giải quyết đơn thư tố cáo thanh tra kiểm tra kiểm tra

các giải phóng đồng bộ liên quan đến công tác giải quyết đơn thư tố cáo thanh tra kiểm tra kiểm tra

các giải phóng đồng bộ liên quan đến công tác giải quyết đơn thư tố cáo thanh tra kiểm tra kiểm tra
phát biểu tại buổi làm việc đồng chí nguyễn hòa bình cho rằng tỉnh phú yên cần tiếp tục thực hiện

phát biểu tại buổi làm việc đồng chí nguyễn hòa bình cho rằng tỉnh phú yên cần tiếp tục thực hiện
các giải phóng đồng bộ liên quan đến công tác giải quyết đơn thư tố cáo thanh tra kiểm tra kiểm tra kiểm tra

Hải sản trên tàu đã được các thuyền viên chuyển lên bờ và tiến hành kiểm tra mức độ thiệt hại để trình báo với cơ quan chức năng, ước tính tổng thiệt hại khoảng 400 triệu đồng. Thưa quý vị, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa cứu nạn thành công một tàu cá cùng 5 thuyền viên gặp nạn khi đang đánh bắt trên biển.
Trước đó vào lúc 14 h ngày 18 tháng 10, tàu cá QN 90184 do anh Nguyễn Hồng Quân làm thuyền trưởng cùng 4 thuyền viên, trong lúc đang đánh bắt ngoài khơi thì bị hỏng máy.
Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng điều động tàu ra ứng cứu, lai dắt tàu gặp nạn về cảng danh an toàn.

không có tuyên bố được đưa ra sau cuộc hội đàm song vấn đề người di cư bất hợp pháp được cho là chủ đề chính trong các cuộc thảo luận
Vấn đề người di cư bất hợp pháp được cho là chủ đề chính trong các cuộc thảo luận.
Chuyến công du Mỹ Latin của Ngoại trưởng Mike Pompeo diễn ra trong bối cảnh căng thẳng leo thang giữa Mỹ và các nước Trung Mỹ.
Liên quan đến người di cư đổ về Mỹ để tránh tình trạng bạo lực và nghèo đói.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã cảnh báo đưa quân đội tới đóng cửa biên giới phía Nam với Mexico nếu như quốc gia láng giềng này không thể ngăn chặn dòng người di cư sang Mỹ.
Ông Trump thậm chí còn cảnh báo cắt viện trợ đối cấp cho các nước Trung Mỹ nếu như những nước này không ngăn chặn dòng người di cư.
Sau Panama, Ngoại trưởng Mike Pompeo sẽ tới Mexico.
Hai miền Triều Tiên đã hoàn thành những bước cuối cùng trong hoạt động rà gỡ bom mìn tại khu phi quân sự.
Đây là một phần trong thỏa thuận liên triều nhằm biến khu vực này trở thành một vùng an toàn.
Thông báo của quân đội Hàn Quốc cho hay gần như đã hoàn tất hoạt động rà gỡ bom mìn.
Trong khi Triều Tiên được cho là sẽ hoàn tất trong ngày mai, ngày 20 tháng 10, theo đúng thỏa thuận gần đây của hai bên.
Nhằm giảm căng thẳng tại khu vực biên giới và tránh nguy cơ xảy ra các vụ nổ.
Theo hiệp định song phương.
Hai miền cùng với Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc sẽ rút các chốt kiểm soát, nhân sự và vũ khí ra khỏi khu vực an ninh chung trong vòng 5 ngày.
Sau khi hoàn tất hoạt động ra gỡ bom mìn.
Cùng với kế hoạch rút quân, hai miền và Liên Hợp Quốc sẽ lên kế hoạch lắp đặt lại các thiết bị giám sát tại khu vực này.